Cùng có bản tính lười lao động nhưng lại thích lúc nào cũng rủng rỉnh tiền tiêu xài, nên vừa tham gia hội kín nhóm vỡ nợ muốn làm liều, hội những người vỡ nợ muốn làm việc liều toàn quốc trên mạng xã hội, chúng lập tức kết bạn và rủ nhau đi cướp.
Cần tiền tiêu rủ nhau đi cướp tiệm vàng.
Sau khi điều nghiên, đối tượng cầm đầu chọn tiệm vàng Bích Quý ở thị trấn Lai Uyên, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương làm điểm ăn hàng nên đã lên mạng hẹn nhau vào trưa ngày 3 tháng 3 năm 2024 để đi cướp.
Chỉ trong vòng vài phút, chúng đã gom được gần 18 lượng vàng trị giá trên 800 triệu đồng, rồi ra xe mô tô chạy theo hai hướng khác nhau để thoát thân.
Chưa kịp tiêu hóa chiến lợi phẩm thì hai đối tượng cầm đầu cùng đối tượng tiêu thụ tài sản phạm pháp bị công an tóm gọn.
Hai đối tượng còn lại cũng đang nằm trong tầm bao phủ của các trinh sát hình sự. Thượng tá Trần Minh Nhật, trưởng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình
Cung cấp thông tin có giá trị và giữ bí mật, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người cung cấp tin.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các video sau.